Thời tiết nắng nóng kéo dài đã khiến cho các vụ cháy rừng liên tục xảy ra tại tỉnh Quảng Ngãi.
Đặc biệt nguy cơ cao đối với khu vực rừng phòng hộ, rừng trọng điểm.
Và để phòng tránh cháy rừng, ngành chức năng của tỉnh Quảng Ngãi đã triển khai nhiều biện pháp cấp bách.
Đầu tháng 5 vừa qua, tại núi An Phong, huyện Bình Sơn đã xảy ra vụ cháy rừng nghiêm trọng.
Khiến chủ rừng tử vong, 2 hectare rừng bị thiêu rụi.
Nguyên nhân là do chủ rừng vừa khai thác gỗ vừa đốt thực bì làm lửa cháy lan sang rừng khác.
Địa phương đã huy động lực lượng khoanh vùng cứu các cánh rừng lân cận.
Do nắng nóng trên diện rộng kéo dài, gần một tháng qua trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi xảy ra gần 20 vụ cháy rừng gây thiệt hại hơn 15 hecta rừng.
Trước nguy cơ cháy rừng đang ở cấp cực kỳ nguy hiểm.
Tỉnh Quảng Ngãi đã tăng cường lực lượng tuần tra.
Kiểm tra tại các cửa rừng, khu vực rừng phòng hộ, rừng trọng điểm.
Các địa phương giám sát cấm người dân đốt thực bì, đốt nương làm rẫy.